Thay đổi phương thức kinh doanh thông qua nền tảng công nghệ.
Trước ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhiều ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý điều hành, dự báo, kiểm soát dịch đã ra đời, giúp phòng chống dịch, bảo đảm hoạt động sản xuất an toàn, thông suốt.
Nhờ công nghệ, việc nghiên cứu kháng thể, vaccine chống dịch cũng đạt được nhiều thành tiệu có tính đột phá.
Nhiều doanh nghiệp khoa học công nghệ Việt Nam đã đổi mới tư duy, sáng tạo để thích ứng với môi trường kinh doanh mới. Phòng thí nghiệm của một doanh nghiệp dược phẩm ứng dụng công nghệ nano tại Việt Nam. Doanh nghiệp đang đưa ứng dụng công nghệ nano để tạo ra sản phẩm có thể.
Tục giai đoạn 2, chúng tôi hiện nay đang chuẩn bị thử nghiệm ở trên tế bào và trên các cái mô hình lý thuyết.
Chúng tôi đang hiện nay đang phối hợp với cả một số viện công nghệ sinh học của Mỹ, của Nhật Bản để có thể đưa ra những cái công thức tối ưu.
Không chỉ nghiên cứu vaccine, rất nhiều doanh nghiệp trong lĩnh vực y tế đã đẩy mạnh làm chủ công nghệ để sản xuất kit thử virus SARS-CoV-2 với độ chính xác cao.
chúng tôi hiện nay đang phối hợp với cả một số viện công nghệ sinh học của mỹ của nhật bản để có thể đưa ra những công thức tối ưu
Giờ nếu mà nhà nước mà ra tiếp một cái gói hỗ trợ cho các doanh nghiệp nói chung thì theo tôi là không nên hỗ trợ bằng tiền mà hỗ trợ bằng chính sách thuế hoặc là vốn vay ngân hàng.
Theo Bộ Khoa học và Công nghệ, cần sớm tập trung hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến doanh nghiệp khoa học và công nghệ nhằm bảo đảm tính thống nhất, khả thi và hiệu quả của các chính sách hỗ trợ.
Đây là nhiệm vụ được Bộ Khoa học và Công nghệ đặc biệt chú trọng.
Bộ đã kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền đồng thời ban hành nhiều quy định nhằm triển khai chính sách hỗ trợ doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Bộ Công nghệ cùng với lại các bộ ban ngành khác trong chính phủ để xây dựng các cơ chế chính sách để như thế thuận lợi cho doanh nghiệp.
Có thể nói là có những chính sách thì là do Bộ Công nghệ đề xuất, ví dụ như là chẳng hạn như là miễn cái phí đăng ký về sáng chế đến hết năm 2020.
Rồi chẳng hạn Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng thì cũng hỗ trợ những cái cung cấp thông tin liên quan đến tiêu chuẩn đo lường chất lượng hoặc đăng ký về tiêu chuẩn đo lường chất lượng.
Rồi dán tem truy xuất nguồn gốc một cách miễn phí những lô sản xuất đầu tiên khi mà xuất khẩu sang một số địa bàn.
Hoặc là hỗ trợ một số các dự án nghiên cứu về khoa học công nghệ như là hỗ trợ cho Học viện Quân y, hỗ trợ cho công ty Việt Á để có thể sản xuất kit, rồi một số các hoạt động khác.
Trong bối cảnh nền kinh tế toàn cầu có nhiều biến động, ứng dụng khoa học công nghệ được coi là giải pháp cứu cánh, giúp nền sản xuất phục hồi và vượt qua đại dịch.
Tuy nhiên, để doanh nghiệp khoa học công nghệ Việt Nam có nhiều đóng góp hơn cho công tác phòng chống dịch COVID-19, cần tiếp tục hoạt động đổi mới sáng tạo, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tăng cường các giải pháp hỗ trợ, đặc biệt là hoàn thiện chính sách pháp luật cho các doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Bản thân các doanh nghiệp khoa học công nghệ cũng phải đa dạng hóa danh mục sản xuất, chuỗi cung ứng, tránh phụ thuộc vào một hình thức kinh doanh hay một thị trường nhất định.